Tin an ninh trật tự, Công an thành phố Biên Hòa hiện đang phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Đồng Nai khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi vụ phát hiện ba mẹ con chết bất thường tại nhà riêng ở khu phố Hương Phước, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Thông tin ban đầu vào sáng ngày 29 tháng 1, người chồng đi làm về nhà gọi cửa nhưng không thấy ai trả lời, cửa nhà khóa bên trong.
Nghi ngờ chuyện chẳng lành, người chồng phá cửa xông vào thì phát hiện vợ cùng với hai con đã tử vong trong nhà.
Sự việc được trình báo cho công an địa phương.
Nhận được tin báo, lực lượng công an phối hợp với cơ quan chức năng liên quan nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường, tử thi, làm rõ vụ việc.
Được biết người chồng làm nghề tài xế xe tải nên nhiều ngày mới về thăm nhà.
Hiện lực lượng công an đang khẩn trương điều tra, xử lý.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng quận 6 vẫn đang điều tra nguyên nhân vụ cháy căn hộ chung cư làm nhiều tài sản bị hư hỏng.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội rồi bao trùm một căn hộ trung cư.
Đã khiến cho cư dân sinh sống tại đây bị một phen hốt hoảng và vội di tản ra khu vực an toàn.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 14 h ngày hôm qua, người dân phát hiện căn hộ ở tầng 4 của trung cư trên đường Nguyễn Văn Luông, phường 12, quận 6 bị bốc cháy.
Phát hiện hỏa hoạn, lực lượng bảo vệ đã dùng bình chữa cháy tiếp cận để dập lửa. Để đảm bảo an toàn, các cư dân sinh sống bên trong được di tản xuống đất.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm điều động nhiều phương tiện và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Hơn 30 phút sau, đám cháy được dập tắt. Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người nhưng làm nhiều tài sản bên trong căn hộ bị hư hỏng và thiêu rụi.
Tiến hành kiểm tra đột xuất xe ô tô 7 chỗ từ Bình Dương ra Bình Thuận.
Công an tỉnh Bình Thuận đã phát hiện Ngô Thị Tuyết Nhung, trú tại tỉnh Bình Dương và Nguyễn Minh Trung, trú tại tỉnh Đồng Nai đang vận chuyển ma túy các loại và có mang theo súng đạn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ trên xe khoảng 200 gam ma túy loại ketamin, 98 viên thuốc lắc, một khẩu súng và 20 viên đạn.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của đối tượng Ngô Thị Tuyết Nhung, còn khẩu súng và 20 viên đạn là của Nguyễn Minh Trung.
Kiểm tra tại nơi ở Nguyễn Minh Trung thuộc thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm một khẩu súng cùng 10 viên.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh đang vào cuộc điều tra vụ việc một thanh niên bị hai người dùng dao tấn công dẫn tới bị thương trên địa bàn.
Theo đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 29 tháng 1, tại khu vực bờ máng thuộc khu 2 phường Hà An, thị xã Quảng Yên.
Do mâu thuẫn cá nhân, một người đàn ông sinh năm 1983 trú tại phường Hà An đã bị một đối tượng ở cùng phường và một thanh niên khác dùng dao truy đuổi và đâm gây thương tích phải nhập viện.
Hiện cơ quan chức năng của địa phương tích cực vào cuộc điều tra để xử lý các nghi phạm liên quan theo quy định của pháp luật.
Công an quận 10 tp hcm đã khởi tố và bắt tạm giam hai đối tượng liên quan tới nhóm quái xế đi xe độ tụ tập và lưu thông thành đoàn.
Nẹp bô phóng nhanh lạng lách gây dối trật tự công cộng vào dạng sáng mùng 1 Tết.
Người bị khởi tố gồm Võ Ngọc Thơ ở Sóc Trăng, Võ Thanh Toàn ở Thanh Hóa, Vũ Đức Minh Hùng và Quách Phú Khang cùng chú tại tp Hcm.
Trong đó Thơ và Toàn bị bắt tạm giam, Hùng và Khang được cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào rạng sáng ngày 22 tháng 1, tức mùng 1 Tết Nguyên đán, tổ công tác đã phát hiện khoảng 100 quái xế trên các xe độ tụ tập lưu thông thành đoàn, nẹp bô, phóng nhanh lạng lách gây rối trật tự công cộng trên đường Bắc Hải ở phường 14 quận 10, đoạn từ Lý Thường Kiệt đến Thành Thái.
Lực lượng chức năng đã bắt được 33 quái xế cùng 21 xe độ và bàn giao cho công an quận 10 xử lý.
Qua điều tra, công an xác định Thơ, Toàn, Hùng và Khang có vai trò cầm đầu tổ chức tụ họp để đi bão vào dạng sáng ngày một Tết.
Tin an ninh trật tự, đêm qua 28 tháng 1, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ thành phố Đà Nẵng nhận được tin báo mất tích của một du khách tại khu vực bãi Sủng Cỏ, đèo Hải Vân.
Các lực lượng chức năng của thành phố đã xuyên đêm triển khai các phương án để đưa được người bị nạn vào nơi an toàn.
Vụ việc được lực lượng chức năng tiếp nhận vào lúc.
22 h 20 phút tối ngày hôm qua, báo có một trường hợp nam du khách thành phố Hồ Chí Minh bị trượt chân trong lúc đi phượt một mình tại khu vực bãi Sủng Cỏ thuộc đèo Hải Vân, địa phận phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Ngay trong đêm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng đã triển khai lực lượng ứng cứu.
Sau khi triển khai các biện pháp nghiệp vụ xuyên đêm, đến khoảng 3 giờ sáng nay, lực lượng đã phát hiện nạn nhân bị kẹt dưới gành đá sát bãi biển, cách nơi người dân trình báo khoảng 200 mét.
Khi phát hiện nạn nhân trong tình trạng đa chấn thương và hôn mê, lực lượng chức năng đã triển khai các biện pháp để tiếp cận nạn nhân, sơ cứu tại chỗ.
Đến khoảng 6 giờ 45 phút sáng nay, nạn nhân được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Vào dịp đầu xuân, các lễ hội truyền thống lại tưng bừng khai hội.
Cùng với các cấp, các ngành, lực lượng công an Quảng Ngãi đã triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự mùa lễ hội cũng như công tác phòng chống dịch.
Trong và sau Tết là thời điểm các làng chài sôi nổi lễ hội ra quân nghề cá với mong ước một năm mới mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng, tàu thuyền đánh bắt được nhiều hải sản, mang lại cơm no áo ấm cho mọi gia đình ngư dân.
Đây là lễ hội có từ hàng trăm năm trước, được tổ chức vào dịp đầu năm mới, cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, xóm làng ấm no hạnh phúc.
Lễ hội năm nay thu hút hàng ngàn du khách và người dân địa phương đến xem và cổ vũ, nhờ chủ động triển khai sớm các phương án phòng ngừa bảo đảm an ninh trật tự.
Nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện ổn định, trật tự an toàn giao thông được bảo đảm, góp phần tạo hình ảnh tốt đẹp đối với du khách thập phương khi đến tham quan du lịch.
Với những nỗ lực cố gắng của lực lượng công an và các ngành chức năng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự đã giúp cho chính quyền cơ sở tổ chức thành công các lễ hội truyền thống.
Tạo không khí vui tươi phấn khởi trong nhân dân, góp phần quảng bá hình ảnh quê hương núi Ấn sông Trà bình yên phát triển trong năm 2024.

Thế nhưng ít xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Tại cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, cửa ngõ miền Tây, lượng phương tiện ô tô hướng về Thành phố Hồ Chí Minh khá đông đúc.
Nối hàng dài chờ qua các trạm thu phí và đường rẽ vào thành phố.
Tuy vậy không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Tương tự tại quốc lộ 1A, dòng người hối hả nối đuôi nhau đổ vào thành phố dưới cây nắng oi ả.
Tuy lượng xe đông và di chuyển chậm nhưng không xảy ra kẹt xe.
Hôm nay thì xe rất là đông anh, đi di chuyển thì cũng khó khăn.
Thì nếu mà như ngày bình thường ấy thì em đi khoảng 2 tiếng thôi.
Nhưng mà hôm nay đi cũng mất hơi lâu rồi, đi từ lúc 10 giờ rưỡi đến giờ 12 rưỡi rồi.
Tại các nút giao thông trọng điểm, lực lượng chức năng cảnh sát giao thông cũng triển khai lực lượng phân luồng, tránh ủn tắc.
Tuy nhiên, với lưu lượng xe đông, di chuyển chậm đã khiến nhiều người mệt mỏi do thời gian di chuyển lâu.
Bình thường thì đi tầm khoảng là.
4 tiếng nhưng mà hôm nay là tầm khoảng 6 tiếng.
Tại vì khi mà chạy xe bình thường thì ví dụ như là chạy được khoảng 60 km.

Nhờ việc nhiều người chủ động trở lại thành phố Hồ Chí Minh từ nhiều ngày trước.
Nên tình trạng giao thông được giảm tài đáng kể, không có nhiều điểm ùn tắc.
Trong khi đó tại Hà Nội, trái ngược với cảnh tượng giao thông thuận tiện.
Trong chiều mùng 5 Tết thì chiều nay ngày mùng 8 âm lịch.
Nhiều tuyến phố thủ đô ghi nhận tình trạng ùn do người dân từ khắp ngả trở lại làm việc.
Theo ghi nhận của phóng viên, vào chiều nay trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Hướng vào nội đô xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài, các phương tiện ô tô di chuyển khó khăn.
Càng về thời điểm chiều tối, lượng phương tiện càng lúc càng đông đúc hơn.
Tại khu vực đối diện khu nhà ở sinh viên Pháp Vân Tứ Hiệp.
Vào lúc hơn 15 giờ tại tuyến đường vành đai 3 trên cao.
Đoạn qua hồ Linh Đàm cũng xảy ra tình trạng ủn ứ kéo dài.
Các phương tiện ô tô di chuyển chậm, nhích từng mét trên đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung điều hướng, phân luồng giao thông.
Để giảm ùn tắc tại những điểm có mật.